Bệnh viện Truyền máu Huyết học Tp Hcm cho biết, sau thời gian kêu gọi người dân hiến máu cứu người.
Trước tâm lý e ngại dịch bệnh khiến cho lượng máu trong ngân hàng máu bị thiếu hụt.
Số lượng người hiến máu đã tăng từ 5 đến 8 lần so với thời điểm sau Tết một tuần.
Trước đó, số người hiến máu tại chỗ tại các trung tâm và bệnh viện chỉ từ 30 đến 50 người một ngày.
Đặc biệt là thời điểm sau Tết một tuần.
Nhiều người e ngại dịch Covid-19 nên đã hủy đăng ký hiến máu.
Sau thời gian kêu gọi, lượng người đi hiến máu tăng dần.
Để đảm bảo an toàn, giúp người dân yên tâm hiến máu.
Các điểm hiến máu tại chỗ đã bố trí các khu hiến máu ít người, đảm bảo công tác sát khuẩn.
Mặc dù lượng người hiến máu đã bắt đầu tăng, nhưng ngân hàng máu vẫn kêu gọi người dân hiến máu.
Để đảm bảo lượng máu cung ứng cho các bệnh viện cứu người bệnh.